Còn tại Tây Ninh, một vụ cháy xảy ra tại nhà dân kết hợp kinh doanh quần áo tại số 379 O2, khu phố Thanh Hà, thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu, khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày, người dân địa phương phát hiện shop quần áo trên bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Gò Dầu, công an thị xã Trảng Bàng, công an tỉnh Tây Ninh điều hơn 10 xe cứu hỏa đến hiện trường dập tắt đám cháy sau đó.
Đến khoảng 7 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Ước tính thiệt hại ban đầu do gia đình cung cấp là khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Vụ cháy khiến một người tử vong, ngoài ra hai người khác bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân vụ cháy được cơ quan có thẩm quyền tiếp tục điều tra làm rõ.